Sáng ngày 20 tháng 5 vừa qua, tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Đáng chú ý, đây là kỳ họp đặc biệt khi lần đầu tiên Quốc hội họp trực tuyến.
Sau một tuần làm việc, cử tri cả nước đã có những ý kiến về tuần làm việc này.
Đây là kỳ họp chưa từng có tiền lệ trong suốt 14 khóa Quốc hội đã qua.
Đây cũng là một trong những cách thức làm việc để thích ứng với trạng thái bình thường mới.
Sau đại dịch Covid-19, sự kiện lịch sử này làm thay đổi toàn thế giới.
Cử tri tại Hà Nội đã có những nhận xét về kỳ họp lần này.
Đã thực hiện cái rất tốt trong cái vai trò của chính quyền điện tử. Thực chất cái việc mà họp trực tuyến là cái mà tiết kiệm được rất nhiều về thời gian, về chi phí, về ngân sách, về đi lại, đảm bảo an toàn cho các đoàn đại biểu.
Và cái họp trực tuyến đấy nó cũng phản ảnh lên một cái là.
Đất nước chúng ta đã đổi mới rất nhiều và đã hội nhập rất sâu.
Vào cái nền kinh tế phát triển hiện nay của thế giới.
Cái việc mà họp Quốc hội trực tuyến, tôi cho rằng là cái điều đó là.
Một cái điều rất hợp lý, rất hợp thời.
Và chúng tôi cho rằng là sắp tới đây.
Các cái hội nghị ở cấp bộ hay là các cái hội nghị của Ban Chấp hành Trung ương.
Ta cũng phải và cũng nên tổ chức cái họp trực tuyến này.
Để vừa giãn cách được xã hội, vừa chống được dịch Covid.
Đồng thời vừa đẩy mạnh và điều hành các cái hoạt động chung của cả xã hội.
Hoạt động về mặt kinh tế.
Hoạt động về mặt.
Chính trị, hoạt động về mặt văn hóa, xã hội.
Họp trực tuyến cũng là dịp để đổi mới các hoạt động của Quốc hội.
Thể hiện sự đoàn kết dân tộc, sự tin tưởng, ủng hộ cũng như kỳ vọng của cử tri cả nước.
Sẽ là động lực để các cấp, các ngành hoàn thành nhiệm vụ được nhân dân giao phó.